Kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh thành Bắc Bộ tiếp tục nằm trong khối không khí lạnh ổn định.
Sau sẽ suy yếu và di chuyển dần ra phía đông.
Trên cao là đới gió Tây Bắc khô.
Sự kết hợp của hai hình thế này chính là nguyên nhân gây ra tình trạng trời rét về đêm và sáng sớm.
hanh khô vào thời điểm trưa chiều tại các tỉnh thành Bắc Bộ.
Độ ẩm lúc này giảm thấp từ 40 đến 50.
Trong ngày trời có nắng, nhiệt độ cao nhất ở các tỉnh phía đông.
Giao động từ 26 đến 29 độ, có nơi cao hơn.
Phía Tây Bắc Bộ, thời tiết phổ biến là khô ráo, đêm và sáng sớm trời rét.
Đến trưa chiều, nắng hanh xuất hiện và độ ẩm giảm thấp.
Nhiệt độ cao nhất giao động từ 26 đến 29 độ, có nơi cao hơn.
Di chuyển xuống các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết trong 3 ngày tới ở phần phía bắc khu vực cũng tương đồng với khu vực Bắc Bộ.
Phổ biến là tình trạng không mưa, trong ngày có nắng, độ ẩm trưa chiều giảm thấp.
về đêm và sáng sớm trời rét.
Còn phần phía Nam có mưa rào rải rác với lượng không nhiều.
Nhiệt độ trên khu vực này đạt mức là 26 hai mươi 29 độ, có nơi cao hơn.
Còn tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, do ảnh hưởng đôi chút của gió Đông Bắc.
Kết hợp với địa hình nên ở phía Bắc có khả năng xuất hiện mưa rào rải rác.
Phía Nam không mưa, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày mai, rãnh áp thấp gây mưa cho khu vực sẽ suy yếu.
Nên mưa có xu hướng giảm nhanh, chủ yếu xảy ra về chiều tối, đêm và sáng trời rét.
ngày trời nắng với nhiệt độ không cao.
Hầu như không quá mức 30 độ trong 3 ngày tới.
Tại Nam Bộ, trong chiều tối nay, ven biển Tây Nam Bộ lưu ý là cục bộ xuất hiện mưa vừa mưa to.
Từ ngày mai sang đến 3 ngày tới, mưa sẽ giảm, chỉ còn xảy ra rải rác về chiều tối.
Ngày trời nắng với nhiệt độ trưa mai từ 29 đến 32 độ.
Sau tăng thêm 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.